Thống kê bước đầu của cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau, từ đầu năm đến nay đã có hơn 4.300 hộ nuôi có cua bị bệnh.
Với diện tích trên 13.100 hectare, mức độ thiệt hại bình quân khoảng.
52%. Thực trạng cua chết hàng loạt không chỉ xảy ra ở huyện Nam Căn mà còn được ghi nhận tại các huyện Đầm Dơi, Ngọc Hiển của tỉnh Cà Mau.